Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 từ các doanh nghiệp và một số cơ quan đơn vị.
Tiếp nhận 7 tỷ đồng từ công ty Samsung Việt Nam dưới sự chứng kiến của đại sứ Hàn Quốc Park No Quan.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết đây là lần thứ ba ngài đại sứ Ủy ban đến Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Mang theo những tấm lòng vàng của các doanh nghiệp Hàn Quốc trong việc chung tay cùng với Đảng.
Nhà nước, nhân dân Việt Nam đẩy lùi đại dịch.
Những nghĩa cử cao đẹp này sẽ là nguồn động viên rất lớn lao cho chính phủ và những y bác sĩ nơi tuyến đầu.
Đang ngày đêm chống dịch.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã tiếp nhận 5 tỷ đồng ủng hộ.
Từ tập đoàn Sen Group, 1 tỷ đồng từ Ngân hàng Hợp tác xã và 350 triệu đồng từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.